Do mưa lớn kéo dài cộng với nước lũ từ thượng nguồn đổ về, khoảng 7 giờ sáng nay, cây cầu Vĩnh Hy ở xã Vĩnh Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận đã bị nước lũ cuốn sập nhịp thứ nhất, khiến cho việc giao thông của người dân ở đây bị chia cắt.
Tại hiện trường, nhịp cầu số 1 bị đổ gục xuống, chân mố cầu và nơi tiếp giáp với đường giao thông bị sập đổ tạo thành một hố rộng khoảng 10 m2, sâu hơn 2 m2.
Cầu Vĩnh Hy được xây dựng đã nhiều năm và hiện tại không còn đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Do đó, vườn quốc gia Núi Chúa đang đầu tư khoảng 40 tỷ đồng để xây dựng một cầu mới vững chắc hơn.
Thế nhưng trong quá trình xây dựng các cầu tạm để bảo đảm giao thông thông suốt thì mưa lũ kéo dài và nước từ thượng nguồn đổ về mạnh nên đã cuốn mất một phần cầu tạm ở hướng Bắc.
Giờ lại tiếp tục cuốn phăng một phần cầu tạm ở hướng Nam và làm sập nhịp cầu số 1.
Tình hình xảy ra thì cái thứ nhất là cũng một phần là do lũ lụt, cái thứ hai nữa là vì anh em chuẩn bị làm thi công cái cầu đó.
Hiện nay là chuẩn bị là đắp đường tạm, đắp đường tạm là không bảo đảm được cái kỹ thuật, cho nên từ đó là nước nó bị tràn và xói mòn, nó sấy đi là bứt cầu.
Gây khó khăn cho việc đi lại của bà con vấn đề vận chuyển vật liệu, vật tư cũng như là.
Gạo thóc cho nhân dân. Để nối lại tuyến giao thông, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đã chỉ đạo các cơ quan liên quan phối hợp với địa phương.
Đang tập kết hàng chục khối đất, cát, sọ sắt, đựng đá để khắc phục sự cố.
Dự kiến đến ngày 7 tháng 12, việc đi lại sẽ không còn bị chia cắt.
Về phía đơn vị chủ đầu tư, chúng tôi sẽ trước hết là sẽ khắc phục cái sự cố bằng cách là.
Ra gia cố bằng rọ đá, rồi kè cái chân cầu để bảo đảm cái giao thông cho bà con.
Và về tiếp tục thì sẽ mở rộng cái khẩu độ để thoát nước.
Rồi làm lại cái đường tạm và bảo đảm là giải quyết cái lưu lượng nước.
Sau này dự phòng là.
Tiếp tục mưa lũ để bảo đảm cho quá trình vừa thi công vừa bảo đảm giao thông cho bà con.